Quay trở lại với diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Thưa quý vị, dịch bệnh căng thẳng, ca mắc mới tăng cao liên tục.
Đã khiến cho hàng triệu học sinh trên cả nước phải gò bó học tập trong màn hình máy tính.
Cách đây không lâu, Bí thư Hà Nội tuyên bố.
Sớm đưa học sinh trở lại trường là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Thể hiện quyết tâm mở cửa trường học.
Thực hiện quyết tâm này, mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Đã đề nghị những nơi dịch bùng phát mạnh thì học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Nhưng dịch giảm tới đâu sẽ cho học sinh quay trở lại trường tới đó.
Cổng thông tin điện tử Bộ Giáo dục và Đào tạo trích dẫn phát biểu.
Của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Trao đổi với các sở giáo dục đào tạo về vấn đề phòng chống dịch.
Và đưa học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Theo đó, ông Nguyễn Kim Sơn đề nghị các địa phương kiên trì mục tiêu.
Đưa học sinh quay trở lại trường sớm nhất có thể.
Để làm được việc này, người đứng đầu ngành giáo dục đào tạo yêu cầu.
Các sở giáo dục và đào tạo cần theo sát diễn biến dịch để có biện pháp kịp thời.
Bộ trưởng Sơn nhấn mạnh, ở những nơi dịch bùng phát mạnh.
Học sinh chuyển sang học trực tuyến, nhưng dịch giảm tới đâu?
Lại huy động học sinh trở lại trường tới đó.
Ông Sơn cũng đề nghị ngành giáo dục các địa phương phối hợp với ngành y tế.
Để thực hiện trên tinh thần bình tĩnh, thực tiễn, thích ứng an toàn.
Đồng thời, tiếp tục thúc đẩy tiến độ nhanh nhất tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trước đó, tại báo cáo giải trình về vấn đề dạy học trong bối cảnh Covid-19.
Ông Nguyễn Kim Sơn cũng chỉ ra một số khó khăn khi học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Đó là việc nhiều trường phải dạy trực tuyến, trực tiếp hỗn hợp.
Dẫn tới căng thẳng vất vả cho giáo viên, trường học cho học sinh trở lại.
Nhưng chưa tổ chức bán trú, dẫn tới khó khăn trong chăm sóc.
Đưa đón của phụ huynh, những lúng túng trong khoanh vùng xử lý ca F0, F1 trong trường học.
Thời gian cách ly, phương án chăm sóc cho các trường hợp nhiễm, việc test sàng lọc.
Ông Nguyễn Kim Sơn cũng khẳng định, ngành giáo dục tiếp tục nhất quán chỉ đạo.
Đưa học sinh quay trở lại trường học, dẫu đang có nhiều băn khoăn.
Nhưng đó là xu thế chung và cần phải xác định về tư tưởng.
Đưa học sinh quay trở lại trường là tất yếu, không thể khác.
Đồng thời cho rằng khó có thể có một phương án toàn diện đáp ứng mọi điều kiện.
Trong khó khăn.
Cần chọn phương án khả dĩ hơn cả, nhưng việc đưa học sinh trở lại trường học là kiên định, nhất quán.